Kỷ niệm 5 năm Ngày Thanh niên Thế giới 15 tháng 7 năm 2014, 15 tháng 7 năm 2019 với chủ đề.
Hãy học tập suốt đời để sống và làm việc do UNESCO phát động, hôm qua ngày 15 tháng 7, hội thảo về kỹ năng nghề cho thanh niên.
Được tổ chức nhằm chia sẻ và thảo luận kinh nghiệm, các bài học và đề xuất cơ chế chính sách để phát triển kỹ năng nghề cho thanh niên.
Trong kỷ nguyên số và hội nhập quốc tế ở Việt Nam.
Thống kê của Liên Hợp Quốc, lao động trong độ tuổi thanh niên chiếm khoảng 16% lao động toàn cầu.
Tại Việt Nam, lực lượng lao động từ 15 tuổi trở lên chiếm gần 80%, song trước xu thế ngày càng tăng về số lượng thanh niên thất nghiệp trên thế giới.
Chất lượng công việc thấp, sự bất bình đẳng của thị trường lao động đặt ra yêu cầu cần nâng cao phát triển kỹ năng nghề của thanh niên.
Đặc biệt trong bối cảnh kỷ nguyên số, thách thức đối với lực lượng lao động thanh niên càng lớn.
Cái thách thức của chúng ta đấy là chúng ta phải cạnh tranh cái thị.
Trường lao động không phải là chỉ là quốc tế, khu vực đâu mà ngay trên thị trường Việt Nam.
Vì rất nhiều cái lực lượng lao động các nước họ đến đây, họ cũng làm việc.
Và nếu ai giỏi, kỹ năng cao thì người ấy thắng. Cho nên cái thách thức của chúng ta là thách thức kép.
Cần có chính sách và chiến lược cụ thể đối với đào tạo nghề cho thanh niên là điều các chuyên gia chia sẻ.
Đổi mới hệ thống giáo dục nghề nghiệp, truyền thông thay đổi nhận thức.
Đặc biệt cần tôn vinh những thí sinh đạt thành tích cao trong các cuộc.
Tay nghề khu vực và quốc tế sẽ là động lực quan trọng để khuyến khích phát triển đào tạo kỹ năng nghề tại Việt Nam.
Hạn chế lớn nhất của chúng ta đấy là cái nhận thức.
Cái nhận thức cả của các cơ quan và có trách nhiệm và cả đối với lại xã hội.
Chúng ta vẫn làm sao mà được làm nghề gián tiếp, rồi là được đại học.
Được những các cái ngành mà người ta cảm thấy là nhẹ nhàng. Em tin rằng là.
Sau kỳ thi tay nghề Đông Nam Á và kỳ thi tay nghề thế giới lần này.
Cơ hội việc làm em chắc chắn mở ra rất là con đường mở ra rất là lớn.
Hiện tại có rất nhiều doanh nghiệp liên hệ.
Hiện tại em đang làm thực tập sinh cho công ty sản xuất hóa chất Sơn MT.
Hiện chúng ta đã có bộ luật lao động, luật giáo dục nghề nghiệp, luật việc làm.
Và nhiều cơ chế, chính sách, văn bản hướng dẫn để phát triển nguồn nhân lực có kỹ năng nghề nói chung.
Và cho thanh niên nói riêng.
Đây là điều kiện thuận lợi để hiện thực hóa những giải pháp trong đổi mới đào tạo nghề tại Việt Nam trong thời gian tới.